Sáng nay 29 tháng 8, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có buổi làm việc với Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và một số bộ ban ngành đoàn thể.
Nhằm đẩy mạnh phát triển kinh tế hợp tác và hợp tác xã trong thời gian tới.
Hiện nay, cả nước có hơn 150.000 tổ hợp tác với trên 2 triệu thành viên và khoảng 20.000 hợp tác xã.
Tập trung ở các lĩnh vực ngành nghề như nông nghiệp, công nghiệp, xây dựng, giao thông vận tải.
Hoạt động của các tổ hợp tác này đã giúp các thành viên nâng cao năng lực, giải quyết việc làm.
Nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo. Tuy nhiên, từ khi triển khai luật hợp tác xã năm 2012 đến nay.
Thì bộc lộ một số hạn chế không còn phù hợp với tình hình mới. Vì vậy, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Cũng đề xuất với Phó Thủ tướng một số kiến nghị nhằm nâng cao vai trò cũng như năng lực của hợp tác xã.
Trong thời gian tới. Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam làm rõ và cụ thể các ý kiến đề xuất kiến nghị, phải lồng ghép được.
Thực trạng hoạt động phát triển kinh tế hợp tác xã và kinh phí hoạt động của hợp tác xã có những khó khăn gì.
Và sắp tới sẽ kiện toàn theo hướng nào để đạt được mục tiêu phát triển các thành phần kinh tế?
Qua đó góp phần xóa đói giảm nghèo, bảo đảm an sinh xã hội, ổn định chính trị địa phương.